Tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức cuộc hội thảo tập huấn phổ biến các quy định mới về chính sách của nhà nước trong lĩnh vực phát thanh truyền hình.
Hội thảo có sự tham dự của hơn 100 đại biểu đến từ các đài phát thanh truyền hình, sở thông tin truyền thông các tỉnh thành khu vực miền Trung, miền Nam và khu vực Tây Nguyên.
Bên cạnh việc phổ biến, trình bày các quy định về dịch vụ phát thanh truyền hình theo Nghị định số 06 năm 2016 do Chính phủ ban hành.
Hội thảo còn trình bày các tham luận, giới thiệu một số điểm mới về quy định quản lý nội dung trên dịch vụ truyền hình trả tiền.
Những vấn đề về liên kết sản xuất, công tác hậu kiểm, những vấn đề cần lưu ý khi thực hiện các quy định của pháp luật về phí, lệ phí trong lĩnh vực truyền hình trả tiền.
Trong đó, vấn đề được các đại biểu quan tâm và đề cập nhiều nhất là chất lượng dịch vụ, quản lý cấp phép, thu phát tín hiệu vệ tinh và làm thế nào để quản lý mạng xã hội.
Hội thảo sẽ góp phần nâng cao hiệu quả trong việc quản lý, cung cấp và sử dụng dịch vụ phát thanh truyền hình hiện nay.